Từ nhiều năm qua, trong các phong trào tình nguyện vì cộng đồng của tuổi trẻ cả nước, hoạt động hiến máu nhân đạo nhận được sự hưởng ứng tích cực của các bạn trẻ.
Trong bối cảnh các bệnh viện phía Bắc cũng đang thiếu trầm trọng nguồn máu để cứu chữa bệnh nhân.
Thì công tác hiến máu không chỉ góp phần bảo đảm nguồn máu dự trữ mà còn giúp cho các bạn trẻ hiểu thêm về giá trị của tình yêu thương và sự sẻ chia trong cuộc sống.
Đây là lần thứ ba bạn Mai Thị Vân Thi, đoàn viên công ty Dược Sài Gòn tham gia hiến máu tình nguyện.
Theo Vân Thi, hành động hiến máu cứu người không chỉ là nghĩa cử cao đẹp để kết nối trái tim, kết nối sự sống.
Mà còn khơi dậy lòng nhân ái, tinh thần thiện nguyện của các bạn trẻ đối với cộng đồng.
Em nghĩ là đây là một vấn đề cần thiết và nhất là thanh niên ngày nay thì là cần phải ra sức hỗ trợ giúp đỡ.
Đặc biệt là cái vấn đề thiếu máu là hiện nay là đang là cái vấn đề mà rất là cần thiết.
Ngày hội Giọt máu hồng chia sẻ yêu thương trong sáng Chủ nhật ngày 9 tháng 7 này là một trong số hàng chục chương trình hiến máu tình nguyện.
Được tổ chức trong năm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phát huy tinh thần sung kích, với tinh thần tương thân tương ái, các bạn trẻ luôn là những hạt nhân đi đầu.
Tích cực tham gia hiến những giọt máu hồng, chia sẻ yêu thương, với hy vọng một giọt máu cho đi sẽ có triệu nụ cười ở lại.
Khi mà mình tham gia hoạt động hiến máu á, có nghĩa là mình góp phần là mình giống như là mình cứu được một ai đó.
Nó rất là có ý nghĩa và sâu sắc, với lại cứu người là nhiệm vụ của nghĩa vụ của mình. Cần.
Lan tỏa nhiều hơn và phát động và vận động rất nhiều người hơn để giúp đỡ và cứu giúp nhiều người nữa.
Không chỉ là một nghĩa cử cao đẹp của các bạn trẻ, hoạt động hiến máu tình nguyện còn góp phần sàng lọc chất lượng máu.
Cho hoạt động cấp cứu tại các bệnh viện và cơ sở y tế trong trường hợp khẩn cấp.
Đồng thời góp phần khắc phục tình trạng khan hiếm máu trong ngân hàng máu của Thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi có dân số đông nhất nước, là nơi không chỉ điều trị, cấp cứu cho người dân thành phố.
mà còn tiếp nhận một lượng lớn người bệnh của cả khu vực phía Nam.
Ngoài việc cung cấp một phần máu nhằm bổ sung thêm vào ngân hàng máu của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cung ứng cho các bệnh viện, đặc biệt là các bệnh viện tuyến cuối của khu vực phía Nam.
Chương trình Giọt máu hồng chia sẻ yêu thương còn giúp lan tỏa đến đông đảo các bạn trẻ và người dân.
Về phong trào hiến máu nhân đạo đậm tính nhân văn và ấm áp tình người.